Với đặc thù sản xuất nông nghiệp có vai trò quan trọng trong nền kinh tế.
Những năm qua, tỉnh Bắc Kạn đã tập trung phát triển lĩnh vực này.
Trong đó, tỉnh đã ban hành những chính sách cụ thể để khuyến khích người dân, doanh nghiệp đầu tư vào nông nghiệp.
Từ chỗ trồng phân tán nhỏ lẻ, những năm gần đây, cây nghệ đã trở thành một loại nông sản.
Mang lại thu nhập khá cao cho người nông dân.
Có được kết quả này, khâu chế biến củ nghệ thành các sản phẩm hàng hóa là rất quan trọng.
Những sản phẩm này mang lại giá trị kinh tế cao, nhờ đó người trồng nghệ cũng tăng thêm thu nhập.
Chúng tôi đã đi 14 tỉnh thành trong cả nước và hiện tại chúng tôi đang xuất một số sản phẩm cho bên các công ty xuất nhập khẩu để sang bên nước bạn, nước Nhật và Ấn Độ. Rồi sau khi mà sản phẩm năm tới này thì chúng tôi sẽ nâng cao thêm cái nhà xưởng và xây dựng.
Thêm nhà xưởng để nâng cao quy mô để đáp ứng xuất khẩu sang hai nước bạn nữa. Mới đây, Hội đồng Nhân dân tỉnh Bắc Kạn đã ban hành nghị quyết số 05 năm.
Về chính sách khuyến khích doanh nghiệp đầu tư vào nông nghiệp.
Theo đó, doanh nghiệp được hỗ trợ lãi suất vay vốn ngân hàng thương mại trong vòng 8 năm.
Với hạn mức vay tối đa không quá 70% kinh phí đầu tư.
Mức hỗ trợ bằng chênh lệch lãi suất cho vay thương mại so với lãi suất tín dụng đầu tư của nhà nước.
Ngoài ra, doanh nghiệp được hỗ trợ 60% kinh phí đầu tư trồng rau củ quả.
Chè, chế biến nông lâm sản, chăn nuôi gia súc, gia cầm tập trung.
Đầu tư cơ sở giết mổ gia súc tập trung, hỗ trợ 70% kinh phí đầu tư cơ sở bảo quản nông sản. Ngoài cái việc áp dụng cho vay tài sản.
chế biến khác trên địa bàn truy nhanh cũng xem chất tạo được kiện cho vay đến tới hàng trăm triệu đồng
Số cơ sở chế biến khác trên địa bàn. Chi nhánh cũng xem xét tạo điều kiện cho vay lên tới hàng trăm triệu đồng. Số vay này chủ yếu là cho vay theo cái mùa vụ.
Để phát triển nông nghiệp hàng hóa, tỉnh Bắc Kạn cũng đang nỗ lực xây dựng những sản phẩm ô cốp đặc trưng.
Đến nay, địa phương này đã có 37 sản phẩm nông lâm sản đạt chuẩn tham gia chương trình ô cốp.
Ngoài những sản phẩm đặc trưng được tinh chế từ cây nghệ.
Nhiều sản phẩm khác như miến rong.
Gạo nếp khẩu nua lếch, chè tuyết san, mật ong rừng cũng đang dần khẳng định thương hiệu.
Chúng tôi tiếp tục tập trung vào hai cái định hướng lớn.
Đó là nâng cấp những cái sản phẩm OCOP mà đã được cấp sao của năm trước.
Thì tiếp tục nâng cấp để đạt được tiêu chuẩn tốt hơn và được cấp sao ở mức cao hơn.
Và cái thứ hai là hỗ trợ cho các tổ chức kinh tế, cho người dân để phát triển các cái sản phẩm mới.
Thế và thứ ba là.
Tập trung mạnh vào các công tác xúc tiến và quảng bá thương mại cho các sản phẩm này.
Với lợi thế về điều kiện tự nhiên cùng với những chính sách hỗ trợ cụ thể.
Nông nghiệp của tỉnh Bắc Kạn đang từng bước chuyển mình.
Tuy nhiên, để những chính sách này phát huy hiệu quả.
Rất cần những người nông dân, doanh nghiệp đầu tư vào nông nghiệp một cách nghiêm túc, bài bản.